Các nhà chức trách Hàn Quốc ngày hôm nay cho biết lực lượng cứu hộ đang tích cực tìm kiếm 9 người mất tích.
Sau khi một tàu đánh cá bị lật ở ngoài khơi bờ biển phía tây nam nước này vào tối ngày hôm qua.
Bộ Nội vụ Hàn Quốc cho biết vụ tai nạn được báo cáo vào khoảng 23 giờ 19 phút ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Chiếc tàu đánh cá nặng 24 tấn bị lật ở vùng biển cách đảo Debichi hơn 16 km về phía tây.
Cách quận Sinan, tỉnh Nam Jeolla khoảng 20 km về phía tây nam.
Một tàu gần đó đã cứu được 3 thủy thủ, còn 9 người, trong đó có 2 người nước ngoài vẫn mất tích.
Lực lượng chức năng đang đẩy mạnh nỗ lực tìm kiếm những người mất tích.
Triển khai hơn 10 tàu thủy và 3 máy bay của lực lượng bảo vệ bờ biển và hải quân.
Tổng thống Hàn Quốc đã hối thúc nỗ lực tối đa cho hoạt động cứu hộ.
Đồng thời yêu cầu huy động mọi nguồn lực sẵn có để mở rộng khu vực tìm kiếm.